Tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã có buổi làm việc với Đài Truyền hình Việt Nam.
Cùng dự có hai đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương là Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn và Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam Thuận Hữu.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận những năm qua, Đài Truyền hình Việt Nam đã đóng góp tích cực vào sự phát triển, giữ vững ổn định kinh tế chính trị, an ninh quốc phòng, đối ngoại, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của đất nước.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng nhấn mạnh, trong năm 2018, nhất là những tháng còn lại của năm, đài nên tập trung cho công tác tuyên truyền, trọng tâm là tuyên truyền về nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ trên tất cả các mặt.
Hoạt động tuyên truyền cũng cần tập trung vào các nội dung liên quan đến công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị, góp phần đấu tranh đẩy lùi suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, kết nối được ý Đảng với lòng dân.
Đặc biệt, đài cần tiếp tục quan tâm nâng cao chất lượng của các chương trình phát sóng, trong đó chú ý cân đối hài hòa những tin tức thời sự có tính chất lễ tân với các mảng lĩnh vực khác, dành nhiều thời lượng cho những vấn đề quốc tế dân sinh, những vấn đề dư luận quan tâm có tác động xã hội lớn.
Với những kiến nghị của Đài Truyền hình Việt Nam, đồng chí Võ Văn Thưởng cho rằng Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam sẽ tiếp thu và sớm có chỉ đạo triển khai.
Những vấn đề vượt qua thẩm quyền của ban.
Bộ, hội đoàn sẽ truyền tải kiến nghị của đài tới chính phủ, các đơn vị chức năng để kịp thời hỗ trợ và giải quyết.